Hướng tới kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam cũng đang diễn ra nhiều hoạt động đầy ý nghĩa thiết thực.
Trong đó có hoạt động trưng bày hình ảnh Bác Hồ với cộng đồng các dân tộc với chủ đề Bác Hồ với Tây Nguyên, Tây Nguyên với Bác Hồ.
Triển lãm trưng bày gần 100 bức ảnh và ấn phẩm về Bác Hồ với bà con các dân tộc Việt Nam như Bác Hồ với đại biểu dân tộc thiểu số.
Tại kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 2 tại Hà Nội tháng 7 năm 1960, Bác Hồ thăm các cháu thiếu nhi dân tộc vùng cao Việt Bắc năm 1960.
Chủ tịch Hồ Chí Minh thổi khen do nhân dân huyện Yên Châu tặng nhân dịp người thăm tỉnh Lạng Sơn năm 1959, v v.
Bên cạnh đó, tại đây còn trưng bày giới thiệu tư liệu hiện vật, hình ảnh vật dụng sinh hoạt, những sáng tác văn học, nghệ thuật, câu chuyện, bài báo về Bác Hồ.
Những hình ảnh, câu chuyện về Bác Hồ.
Với các dân tộc Tây Nguyên, góp phần đẩy mạnh học tập, làm theo tấm gương đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh trong từng việc làm, hoạt động cụ thể của đồng bào các dân tộc.
Và lan tỏa đến khách du lịch tại ngôi nhà chung của cộng đồng 54 dân tộc Việt Nam.
Hoạt động trưng bày hình ảnh diễn ra từ nay đến 31 tháng 5 năm 2018 tại Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam, Đồng Mô, Sơn Tây, Hà Nội.